Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của bà Lê Thị Trà, 46 tuổi, trú tại thôn 5, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập. Nạn nhân được xác định tử vong sau khi xô xát với chồng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 4, sau khi đi nhậu về, ông Phạm Chí Hoạt, 49 tuổi, chồng bà Trà, xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với vợ.
Trong lúc giằng co, ông Hoạt dùng tay tát và đấm nhiều lần vào mặt bà Trà. Sau khi cự cãi xong, ông Hoạt tiếp tục bỏ đi nhậu tiếp.
Đến khoảng 22 giờ khuya cùng ngày, ông Hoạt về nhà thì phát hiện bà Trà bị nôn nên sang phòng khác ngủ với con.
Đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mùng 9 tháng 4, ông Hoạt tỉnh dậy sang phòng vợ kiểm tra thì phát hiện người vợ đã tử vong từ lúc nào không biết.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.